Giao tranh vẫn tiếp diễn giữa Israel với các tay súng ở dải Gaza, bất chấp những kêu gọi ngừng bắn của cộng đồng quốc tế.
Ngày hôm qua, lực lượng phòng vệ Israel IDF tuyên bố đã đánh trúng các địa điểm chỉ huy của lực lượng thánh chiến Jihad PAG ở dải Gaza.
Một trong các trụ sở bị trúng không kích nằm ở Rafah, nơi điều hành của chỉ huy trưởng đơn vị phóng tên lửa của PIG tại thành phố này.
Tuy nhiên, truyền thông Palestine cùng ngày đăng tải hình ảnh cho thấy các vụ không kích của Israel cũng đã đánh trúng nhiều nhà dân ở dải Gaza.
Trong khi đó, các tay súng Palestine hôm qua đã bắn rocket vào thành phố Jerusalem lần đầu tiên kể từ khi xung đột giữa hai bên leo thang trong tuần này.
Còi báo động đã vang lên tại một số nơi, chấm dứt 13 giờ tạm lắng giao tranh.
Những diễn biến này có nguy cơ làm đổ vỡ đề xuất ngừng bắn do Ai Cập đưa ra.
Một quan chức cấp cao Israel xác nhận nước này đã rút khỏi các cuộc đàm phán ngừng bắn.
Với lực lượng PYG.
Sau khi giao tranh tái diễn. Trước đó, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã triệu tập cuộc họp khẩn cấp với các quan chức an ninh.
Tiếp tục ra lệnh cho quân đội tấn công các mục tiêu của PIG tại dải Gaza.
Đáp lại, PIG cũng tuyên bố sẽ tiếp tục phóng tên lửa về phía Israel.
Giao tranh giữa hai bên những ngày qua đã khiến hơn 30 người thiệt mạng, trong đó chủ yếu là người Palestine.